Nhóm 5 người uống rượu pha cồn rửa tay chứa methanol, hậu quả là cả 5 người phải đi cấp cứu.
Tại Bệnh viện Nhân dân Gia Định tp Hcm vì ngộ độc methanol.
Và ngày 8 tháng 8, Bệnh viện Nhân dân Gia Định thông tin chính thức về 5 nam bệnh nhân ngộ độc.
Do uống rượu pha cồn methanol vào cấp cứu tại bệnh viện này trong 2 ngày là ngày 6 và ngày 7 tháng.
Theo đó, bệnh nhân nam 25 tuổi được người nhà chuyển vào Bệnh viện Nhân dân Gia đình cấp cứu.
Lúc 15 h hôm qua ngày 7 tháng 8.
Bệnh nhân nhập viện trong tình trạng tỉnh táo, tiếp xúc được, kèm các biểu hiện như mệt, nôn ói nhiều, mắt mờ.
Nồng độ methanol trong máu là 113,11 mg trên một lít khí thở.
Qua khai thác thông tin từ bệnh nhân, sự việc đáng tiếc xảy ra do một người rót nhầm chai cồn trong khi ngồi nhậu chung.
Rượu rồi mình khánh cây anh rượu xong cái nó lấy nhầm cái cồn cái bên đó, xong nó gót đầy ca, anh em uống uống uống xong là thấy cái gì cũng giống hệt gì rồi, đâu có để ý đâu.
Xong uống xong ngày mơ thằng kia la lết, rồi biết uống cồn.
Hiện cả năm bệnh nhân đang được điều trị tại Bệnh viện Nhân dân Gia Định đang được lọc máu bù dịch.
Điều trị nội khoa theo phác đồ điều trị ngộ độc methanol của Bộ.